Theo Tổng cục Thống kê, tính đến cuối tháng 4 năm 2020 đã có 17.800 doanh nghiệp quay trở lại hoạt động.
Trong đó tháng 4 là tháng có số doanh nghiệp quay trở lại hoạt động nhiều nhất.
Với số lượng lên đến hơn 3.800 doanh nghiệp, tăng 11,3% so với tháng trước.
Ngoài ra, số doanh nghiệp thành lập mới cũng được ghi nhận lên đến 37.600 doanh nghiệp.
Điều này cho thấy tín hiệu tích cực của nền kinh tế khi dịch COVID-19 được kiểm soát.
Theo nhiều doanh nghiệp, lo ngại nhất trong bối cảnh hiện nay là tình trạng thiếu hụt nguyên liệu nhập khẩu đầu vào phục vụ sản xuất.
Khiến nhiều ngành công nghiệp có chỉ số tăng trưởng rất thấp so với cùng kỳ năm trước.
Những ngành sản xuất vẫn duy trì được đà tăng trưởng mạnh, tập trung vào những sản phẩm phục vụ cho hoạt động chống dịch bệnh.
Ngành sản xuất than cốc, sản phẩm dầu mỏ tinh chế, giấy và sản phẩm từ giấy, hóa chất.